Thưa quý vị, thêm một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa được triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Ánh Đọt sinh năm 1994 cầm đầu.
Ngoài Đọt, Công an tỉnh Bình Thuận cũng đã bắt giữ 11 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vật chứng thu giữ gồm hơn 120 triệu đồng, các sổ tay ghi cá cược cùng với máy tính.
Xách tay và nhiều điện thoại di động.
Qua thu thập tài liệu trên sổ sách và trích xuất dữ liệu điện tử của các đối tượng trong đường dây.
Tổng số tiền đánh bạc đến thời điểm bị bắt được xác định là khoảng 220 tỷ đồng.
Bước đầu xác định từ tháng 9 năm nay, Nguyễn Ánh Đọt và Điền Văn Út, chú tại huyện Bắc Bình.
Cùng thống nhất đăng ký trang bóng88.com làm đại lý cá cược bóng đá cho các con bạc.
Đến thời điểm bị bắt, Đọt và Út đã cấp tài khoản cho 36 thành viên ở huyện Bắc Bình tham gia cá cược.
Ngoài ra còn xác định ba đối tượng là Nguyễn Cảnh, Lê Xuân Long và Nguyễn Minh Thanh.
Có nhiệm vụ nhận ghi cá cược bóng đá tại quán cà phê trên địa bàn để chuyển cho Đọt.